Thưa quý vị, theo thông tin vào lúc 6 giờ ngày 12 tháng 4 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới, hiện vẫn là 258 ca.
Số ca bệnh có xét nghiệm âm tính với virus gây COVID-19 hiện là 25.
Trong đó 13 ca có kết quả xét nghiệm lần một với âm tính với virus SARS cov hai.
Hai ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Tuy nhiên thì tình hình dịch bệnh vẫn đang phức tạp, có tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây bệnh trong cộng đồng.
Nên các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân không vì thấy số ca mắc mới giảm mà chủ quan lơ là.
Cả nước cần phải tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, cách ly toàn xã hội cho đến ngày 15 tháng 4.
Liên Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phát đi thông báo khẩn.
Số 13 và đề nghị tất cả những người thu mua buôn bán hoa và những người có mặt tại chợ hoa Mê Linh.
Ở thôn Liễu Chỉ, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Trong thời gian từ ngày 20 tháng 3 đến nay, liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Nhắn tin tới số 8889 cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Thực hiện cách ly tại nhà và khai báo y tế.
Trước đó, Bộ Y tế đã liên tục phát đi các thông báo khẩn nhằm tìm kiếm những người có liên quan.
Đến lịch trình di chuyển của các bệnh nhân covid 19 và đề nghị những người có liên quan.
Cần liên hệ ngay tới Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Giữa lúc tình hình dịch COVID-19 đang gây lo ngại cho nhiều nước trên thế giới.
Quốc gia Bắc Âu, Thụy Điển vẫn không thực hiện cách ly xã hội, hiện đang có không ít ý kiến tranh luận về vấn đề này.
Các nhà hàng, quán bar tại Thụy Điển vẫn mở cửa, các trường học vẫn tiếp đón học viên.
Chính phủ Thụy Điển tin tưởng ý thức tự giác của người dân sẽ giúp ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Trong khi đó, các chuyên gia dịch tễ học cũng cho rằng hình thức tiếp cận này của Thụy Điển.
Là dựa trên các cơ sở khoa học về lý thuyết miễn dịch cộng đồng.
Trong một tháng qua, chúng ta đã thấy giảm sự gia tăng các trường hợp nhiễm bệnh.
Hệ thống y tế đã xử lý tốt và sẽ tiếp tục hoạt động hiệu quả.
Mặc dù vậy, cách tiếp cận này đã bắt đầu gặp phải những phản ứng từ nội bộ.
Một nhóm các nhà khoa học tại Thụy Điển đã gửi thư kiến nghị lên chính phủ nước này.
Kêu gọi thực hiện các biện pháp mạnh mẽ để ngăn chặn sự lây lan của COVID mười chín.
Trước những ý kiến chỉ trích, chính phủ Thụy Điển khẳng định các biện pháp ngăn chặn dịch bệnh.
Vẫn đang được nước này triển khai như hạn chế việc đến thăm người cao tuổi.
Khuyến khích mọi người rửa tay và ở nhà nếu bị bệnh, tránh tập trung đông người tại các nhà hàng.
Tuy nhiên, vẫn chỉ dừng ở mức khuyến cáo.
Vâng thưa quý vị, Tết Trôn Trần Nam Thơ Mây diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4.
Được xem là dịp lễ hội lớn nhất trong năm của đồng bào Khmer.
Phần lớn Tết được diễn ra tại chùa với nhiều nghi thức tín ngưỡng Phật giáo.
Gắn với các hoạt động văn hóa thể thao trò chơi dân gian.
Thế nhưng với diễn biến tình hình phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Công tác phòng chống dịch bệnh trong dịp Tết năm nay là một vấn đề hết sức quan trọng.
Đòi hỏi sự nỗ lực của các ngành các cấp, trong đó có lực lượng công an.
Và đặc biệt là tinh thần cộng đồng trách nhiệm của đồng bào Khmer.
Ghi nhận sau tại địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Tháng 4 hàng năm là thời điểm đồng bào Khmer trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Tất bật chuẩn bị đón Tết Chôl Chnăm Thmây của dân tộc.
Tuy nhiên, do diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Công an tỉnh Bạc Liêu cùng với chính quyền địa phương và các ban ngành chức năng.
Đã tuyên truyền vận động các vị chức sắc và đồng bào dân tộc.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là tạm dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Các hoạt động văn hóa, lễ hội tại các cơ sở thờ tự.
Mà thay vào đó sẽ đón Tết cổ truyền tại nhà nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cộng đồng.
Nhà chùa cũng đã coi như là thông báo với Phật tử, kể cả cái sắp xếp tổ chức cái Tết Chôl Chnăm Thmây.
Của đồng bào dân tộc Khmer.
Nhưng mà mình năm nay thì mình sẽ coi như là cắt giảm hết tất cả.
Như là lễ Chôl Chnăm Thmây thường thường.
Đối với đồng bào dân tộc Khmer tập trung ở khu vực chùa.
Ngoài cái tụng kinh thuyết pháp thì còn có cái trò chơi dân gian.
Văn nghệ này kia nó vui chơi để đón cái Năm Thmây.
Cái đó là nhà chùa đã cắt hết.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Bạc Liêu còn tiếp xúc vận động Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh.
Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh.
Ban quản trị các chùa Khmer phát huy tốt vai trò, uy tín của mình.
Trong việc thắt chặt khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tuyên truyền, vận động đồng bào Khmer chấp hành nghiêm chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đậm đà bản sắc dân tộc.
Đồng thời giải thích cho đồng bào Phật tử Khmer hiểu rõ tình hình dịch bệnh COVID-19.
Từ đó chung tay cùng chính quyền và nhân dân tỉnh ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh.
Cũng như công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các phum sóc.
Nhất là trong dịp Tết Chôl Chnăm Thmây năm nay. Trước khi nhận được chỉ thị 16 thì nói chung gia đình, kể cả gia đình bản thân thì cũng.
Tết Chôl Chnăm Thmây này cũng tổ chức ăn ở nhà, không có tập trung đi để chỗ đông mà vô trong chùa. Rồi bản thân cũng được có nhận là cái địa phương tuyên truyền thì mình cũng đi ra tuyên truyền để cho bà con nắm biết những cái mà Tết năm nay thì không cho để tập trung vô chùa để mà đông đảo.
Hạn chế để ở nhà ăn Tết ở tại nhà.
Gần đây thì chỉ thị 16 thì các tự viện đông người nhất thì cũng đóng cửa hết.
Đóng cửa chùa tạm thời.
Sau đó thì tôi cũng khuyến khích các cái tự viện nhỏ cũng nên đóng luôn.
Đặc biệt ở chùa Long Phước cũng đóng cửa.
Để thực hiện cái phòng chống virus Covid này.
Và hôm nay thì chúng tôi cũng mong rằng tăng ni Phật tử cũng thực hiện tốt.
Những ngày còn lại theo cái chỉ thị của Thủ tướng.
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang bước vào giai đoạn hết sức quan trọng.
Do đó, công tác phòng chống dịch không được chủ quan, lơ là.
Rất cần có sự vào cuộc quyết liệt.
Cộng đồng trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân.
Chính vì vậy, việc thực hiện giảm tối đa quy mô Tết Chôl Chnăm Thmây năm hai nghìn.
Là vô cùng cần thiết vì sức khỏe nhân dân và sự phát triển ổn định của địa phương.